Mô đun đầu tiên của trạm vũ trụ quốc tế Hòa Bình Mir đã được phóng vào không gian.
Dos 7 có chiều dài 13,3 m, đường kính điểm lớn nhất là 4,15 m.
Thể tích dành cho phi hành đoàn 90 mét khối, trọng lượng 20,4 tấn.
Nó có tới 6 cổng kết nối, trong đó có hai cổng thiết kế riêng cho các tàu Soyuz và Progress.
Bốn cổng thiết kế để kết nối với các mô đun mở rộng.
Bên trong khoang chứa đủ chỗ cho hai nhà du hành làm việc.
Tại thời điểm đó, Mir là đại diện đầu tiên của các trạm không gian thế hệ thứ ba.
Đồng thời là trạm đầu tiên chuyển hẳn từ kiểu nguyên khối sang dạng mô đun.
Khi Dost 7 đang làm nhiệm vụ trong vũ trụ, Liên Xô tiếp tục phóng hai tàu không người lái là Soyuz.
Lên kết nối tự động với Mir với mục đích kiểm tra các tàu Soyuz thế hệ TM.
Trong thời gian này, các nhà khoa học Xô Viết đã thực hiện việc kết nối thêm mô đun không gian đầu tiên vào trạm Kvant 1.
Khoảng thời gian sau đó có thêm 5 mô đun khác được ghép nối thêm vào Mir để biến nó trở thành trạm vũ trụ có bề ngoài lớn nhất.
Ngày 12 tháng 8 năm 1988, tên lửa đẩy đưa tàu Soyuz TM-6 lên tàu vũ trụ để thực hiện kết nối với trạm Hòa Bình.
Con tàu mang theo bác sĩ chuyên khoa y học vũ trụ hàng không người Nga Valery Pavlyakov.
Họ bắt đầu thực hiện việc nghiên cứu nhằm tìm hiểu xem con người có thể thích ứng được tối đa trong thời gian bao lâu trên vũ trụ. То есть вот эта орбитальная скорость, она, в общем-то, особого Soloviev.
Với khẩu phần dinh dưỡng 3.000 calo một ngày cùng chế độ luyện tập thường xuyên.
Liên Xô đã chứng minh con người có thể sống được lâu hơn so với mốc 9 tháng mà người Mỹ đã làm trước đó.
Cụ thể, Valery Polyakov nghiên cứu những tác động của môi trường không trọng lực lên chính cơ thể mình.
Ông trở thành người đầu tiên lưu trú trên vũ trụ lâu nhất với thời gian 437 ngày, 58 phút và 16 giây.
Do được tồn tại trên trái đất, cấu tạo cơ thể con người được sinh ra với khung xương vững chắc để trụ lại với lực hút của trái đất.
Trong khi đó, ở ngoài không gian vũ trụ không hề có lực hút này.
Do vậy, xương của các phi công sẽ dần dần thoái hóa và có thể bị vỡ vụn bất cứ lúc nào nếu họ ở trên các trạm vũ trụ quá lâu.
Tuy vậy, ngay cả khi đã luyện tập, thông thường các phi hành gia ở lâu trên các trạm vũ trụ.
Lúc quay lại trái đất cũng phải mất ít nhất vài ngày để khôi phục lại khả năng đi đứng một cách thăng bằng như người bình thường.
Năm năm chu du ngoài trái đất, Mir đã cung cấp cho con người những hình ảnh chân thực nhất về cuộc sống của các phi hành gia trên vũ trụ.
Một chiếc đồng hồ điện tử được đặt theo giờ Moscow.
Giờ sáng hàng ngày, nó sẽ gọi các thành viên thức dậy.
Bắt đầu ngày mới ở một nơi xa trái đất.
Tới hàng trăm cây số.
Tất cả mặc đồng phục và cùng di chuyển tới mô đun thí nghiệm.
Đó là nơi diễn ra cuộc họp hàng ngày giữa phi hành đoàn và trung tâm tại trái đất.
Tại đây, họ sẽ báo cáo những nghiên cứu của ngày hôm trước.
Với thể tích 90 mét khối, mô đun chính của Mir chuyên làm nhiệm vụ trung tâm điều khiển bay và rèn luyện thể lực cho các phi hành gia.
Chẳng ai ngờ tới một ngày.
Được chơi môn thể thao yêu thích ở trên vũ trụ như thế này.
Công việc rèn luyện thể lực cũng diễn ra hàng ngày.
Vừa để các phi hành gia làm quen với môi trường không trọng lực.
Vừa giúp họ tiến hành nghiên cứu về các tác động của môi trường này lên cơ thể ra sao.
Vậy còn chuyện ăn uống diễn ra như thế nào?
Mô đun phụ Kevan 2 chứa thức uống, oxy.
và thực phẩm.
Ban đầu việc hoàn thiện bữa ăn có vẻ khó khăn.
Trong môi trường không trọng lực, đương nhiên chuyện nạp dinh dưỡng cũng sẽ khác hoàn toàn so với dưới trái đất.
Nhưng khi đã quen với điều này, nó lại khiến các nhà du hành cảm thấy.
những đồ ăn nhỏ được bọc ngoài một lớp galactic chống vỡ

Ai cũng gầy đi trông thấy vì chưa thể quen được ngay với việc sinh hoạt trong môi trường đặc biệt. And I can tell you that the most important thing is to respect your crew.
Nhưng nhiệm vụ của chúng tôi là phải thích nghi nhanh với thực tế, vì vậy mọi thứ chỉ khó khăn ban đầu. If anyone thinks they are better than anyone else, that is a
Năm 1995, chứng kiến những mốc quan trọng trong quá trình hợp tác chinh phục không gian của hai cường quốc Xô Mỹ.
Đây là thời điểm chiến tranh lạnh tạm gác lại, nhường chỗ cho mục đích lớn lao hơn là nghiên cứu vũ trụ và con người.
Tàu con thoi của Hoa Kỳ bắt đầu kết nối với trạm Mir.
Trước đó, những phi hành gia người Mỹ cũng đã có mặt tại đây.
Trong thời gian đó, họ đã tiến hành nhiều thí nghiệm trong mô đun Space Lab gắn trên tàu Atlantis.
Các thí nghiệm này chủ yếu nhằm kiểm tra tác động của quá trình làm việc lâu dài ngoài không gian.
Đối với cơ thể người.
Sự hợp tác với Hoa Kỳ đã giúp Nga có kinh phí tiếp tục chế tạo mô đun Sber mà trước đó người Nga chưa hoàn thiện.
Một số trang bị trên Spear đã được thay thế bằng các thiết bị do Mỹ chế tạo hoặc dành chỗ cho việc lắp thêm các tấm pin mặt trời.
Tuy vậy, đã có những sự cố ngoài ý muốn xảy ra.
Trong quá trình tiến hành kết nối với Kven 1, tàu không người lái Progress.
SM-34 đâm phải mô đun Spear. Va chạm phá hỏng một tấm pin mặt trời, đồng thời làm thủng một lỗ trên Spear.
Không khí trong toàn bộ trạm Mir bị thoát ra ngoài.
Tai nạn này khiến cho các thiết bị trong Spare không còn sử dụng được nữa.
Các nhà du hành Nga và Mỹ đã tiến hành các sửa chữa nhằm nối lại đường dây điện.
Nhờ đó đã khôi phục được một phần điện năng từ các tấm pin mặt trời của Spare, tăng cường cho trạm không gian.
Sau gần 10 năm xây dựng, Mir đã hoàn thiện với 7 mô đun chính.
Trạm không gian này có khối lượng khoảng 124 tấn, thể tích dành cho phi hành đoàn là 350 mét khối.
Mir chuyển động trên quỹ đạo với điểm cao nhất cách mặt đất 398 km, điểm thấp nhất cách mặt đất 386 km.
Trạm vũ trụ Hòa Bình đã tồn tại trên quỹ đạo đúng 15 năm.
Vượt qua cả thời gian tính toán của các kỹ sư thiết kế ra nó tới hơn 10 năm. Người.

2 tỷ đô la để chế tạo và duy trì sự tồn tại của trạm.
Sau này, khi tồn tại một thời gian dài trên vũ trụ, Nga từng cho thuê trạm phục vụ hợp tác nghiên cứu vũ trụ cũng như có ý định biến thành một khách sạn vũ trụ để tìm kiếm thêm ngân sách cho việc duy trì nó. Sudden bone fractures during overexertion and landing, and many These problems are classical.
Tuy nhiên, chi phí quá lớn.
Cuối năm 2000, khi phi hành đoàn của trạm không gian quốc tế.
Alpha ISS chuẩn bị lên quỹ đạo, đồng thời do hai sự cố va chạm xảy ra trước đó vào năm 1997, nước Nga đã quyết định đưa trạm về trái đất. Fat muscles, loss of bone calcium, probability of sudden bone fractures during overexertion and before landing, and many other blood problems. Để đảm bảo an toàn, nó được kích nổ trong bầu khí quyển. They
Đối với hàng triệu người đang dõi theo bước đi của Mir, việc trạm tan tành thành nhiều mảnh khi trở về trái đất khiến họ không khỏi tiếc nuối, nhớ đến một thời vàng son của công cuộc nghiên cứu vũ trụ ở Liên Xô.
Mir, trạm vũ trụ vĩ đại nhất cho đến thời điểm này trong lịch sử nghiên cứu không gian của con người, đã đi vào trái tim của nhân loại và sứ mệnh hòa bình của mình.